Trong những năm gần đây, mặc dù giá cả các mặt hàng nông sản trên địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị không được ổn định.
Nhưng với lợi thế về thời tiết thổ nhưỡng, Hướng Hóa đã quy hoạch chi tiết vùng sản xuất của mình.
Để hình thành một nền nông nghiệp bền vững trên vùng cao tỉnh Quảng Trị.
Đây là vườn cà phê tái canh của ông Trương Văn Minh ở thôn Của, xã Hướng Tân, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Vụ mùa năm nay là lần đầu tiên gia đình ông Minh bắt đầu thu hoạch quả bói.
Vậy mà với 1 hecta, gia đình ông Minh đã thu hoạch được hơn 15 tấn cà phê. Cây cà phê là cây hiệu quả lớn nhất ở trên cái vùng này vì cái đất Hương Hóa nó rất hợp vì cái đất đỏ ba giác. Thứ hai nữa là cái nguồn sống chính của người dân, nó không có cái gì thay thế được cây cà phê.
Để phát triển nông nghiệp bền vững, huyện Hướng Hóa đã quy hoạch định hình ba vùng.
Vùng phía Nam có quy hoạch trồng cây cao su và sắn nguyên liệu, dọc đường 9 trồng cây cao su, chuối và tiêu.
Còn vùng phía Bắc trồng cà phê vì nơi đây.
Là vùng đất đỏ bazan màu mỡ.
Trong thời gian này, huyện Hướng Hóa đang triển khai tái canh lại cây cà phê.
Bởi cà phê vẫn là cây trồng chủ lực của huyện.
Trong giai đoạn 2016 đến năm 2020, huyện Hướng Hóa dự định sẽ phát triển 5.000 hectare cây cà phê.
Hectare cây tiêu, 1.000 hectare cây cao su và hơn 4.000 hectare sắn.
Hectare cây bời lời và các loại cây nông sản có giá trị cao khác.
Hướng đến phát triển một nền nông nghiệp bền vững.
Đặc biệt là trong giai đoạn này chúng tôi liên kết.
Mối liên kết giữa nông dân với doanh nghiệp, giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp.
Hình thành các trang trại, các gia trại, kinh tế tổ hợp tác và hợp tác xã để.
Là những hình thức để trong phát triển nông nghiệp một cách bền vững.
Để phát triển kinh tế huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị theo hướng nông nghiệp bền vững.
Tỉnh Quảng Trị và huyện Hướng Hóa cần có những giải pháp cụ thể trong việc tìm đầu ra.
Cũng như chế biến sâu cho sản phẩm nông nghiệp.
Có như vậy người dân mới yên tâm để phát triển sản xuất theo định hướng của huyện trong những năm tới.